Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, trời chuyển mưa rét.
Từ chiều mai thì khối không khí lạnh sẽ ổn định, sau đó sẽ suy yếu dần.
Vì thế trời giảm mưa chỉ còn ở một vài nơi với lượng không lớn.
Nhiệt độ thấp nhất đêm nay ở mức là 15 mười tám độ, vùng núi thấp hơn.
Còn cao nhất ngày mai ở mức là 18 đến 21 độ, sau đó sẽ tăng nhẹ 1 độ mỗi ngày.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng chịu tác động của gió mùa tăng cường nên trời chuyển nhiều mây.
Có mưa giải rác cho đêm nay và ngày mai, sau đó sẽ giảm nhanh về diện và lượng.
Nhiệt độ duy trì ở mức thấp, ngày đêm ở dưới ngưỡng là 24 độ.
Vùng núi cao đề phòng rét đậm và rét hại.
Cũng chịu tác động của không khí lạnh nên tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Cũng có mưa nhiều trở lại. Từ ngày mai thì mưa giảm về diện từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Còn về nhiệt độ, trời chuyển rét ở các tỉnh phía Bắc như Thanh Hóa và Nghệ An và Hà Tĩnh.
Và lạnh ở Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế khi nhiệt độ cao nhất đều ở dưới ngưỡng 25 độ.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận, mưa cũng sẽ xảy ra rải rác.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến khu vực Khánh Hòa, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi thì nhiệt độ cao nhất là 24 đến 27 độ.
Còn với khu vực Bình Định xuống đến Bình Thuận, do trời có nắng nên nhiệt độ cao hơn, đạt ở mức là 28 đến 32 độ.
Không chịu tác động của không khí lạnh nên trong 3 ngày tới, khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục duy trì thời tiết ổn định, ít mưa, ban ngày trời có nắng.
Nhiệt độ ổn định, cao nhất ở mức là 28 ba mươi 31 độ, có nơi cao hơn.
Còn về đêm, nhiệt độ sẽ hạ xuống ở mức là 19 22 độ, có nơi còn thấp hơn.
Với các tỉnh thành Nam Bộ, không có hình thế gây mưa hoạt động nên trời phổ biến không mưa.
Thời gian nắng kéo dài trong ngày nên nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là từ 32 đến 35 độ.
Có nơi nắng nóng trên 35 độ, tập trung nhiều tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ.